Mặc dù chậm gần 5 tiếng so với dự kiến bởi sự chào đón vô cùng nồng nhiệt của người hâm mộ dọc hành trình.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm nay, xe chở đội tuyển U23 Việt Nam từ sân bay Nội Bài đã về đến quảng trường Ba Đình, báo công trước lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ báo công và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh vào lúc 19 giờ ngày hôm nay, huấn luyện viên Park Hang-seo cùng ban huấn luyện và các cầu thủ của đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam đã có cuộc gặp với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Sau lễ đón tại sân bay quốc tế Nội Bài, đội tuyển đã về báo công trước lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi gặp, Thủ tướng nêu rõ, đất trời hôm nay như bừng sáng, muôn triệu trái tim Việt Nam, cả nước Việt Nam hòa một niềm vui gieo ca tưng bừng đón chào đội tuyển U23 Việt Nam mà người dân Việt Nam gọi là các chiến binh sân cỏ Việt Nam đã đồng tâm tận lực, quật cường, làm sáng lên niềm tự hào Việt Nam.